Là điểm nóng về tai nạn giao thông, an ninh nông thôn, nên tuyến quốc lộ 19 qua xã Ia Kreng, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai luôn trở thành nỗi lo lắng của người dân.
Được sự vận động của chính quyền địa phương, người dân sinh sống dọc tuyến quốc lộ đã tự nguyện đóng góp tiền, ngày công để có thể lắp đặt hàng trăm trụ đèn đường chiếu sáng, góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông cũng như đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Gia Lai.
Ít ai nghĩ rằng đây là tuyến đường qua địa bàn của một xã thuộc vùng khó khăn nằm ở huyện biên giới tỉnh Gia Lai.
Hàng trăm cột điện nối nhau trải dài gần 5 km qua địa bàn xã, khiến mọi phương tiện lưu thông qua lại đều thuận tiện.
Với những người dân ở đây, ánh sáng đèn đường không chỉ tạo nên những điều thuận tiện mà còn là cầu nối để thắt chặt hơn tình làng nghĩa xóm.
Thì thật sự em nói là nó.
Rất mang được cái nhiều điều cho trong thôn.
Sáng là một, hai nữa là trong thôn mà tôi đến mà đi qua lại, bà con gặp nhau, anh em gặp nhau là trên đường là cảm thấy nó sáng sủa, nhìn nó rất là phấn khởi.
Mang hẳn cái văn minh của nông thôn lên.
Để có được tuyến đèn đường chiếu sáng, chính quyền địa phương đã tích cực vận động người dân tham gia đóng góp.
Gần 1.000 hộ dân vừa góp tiền mua vật liệu, vừa góp công dọn mặt bằng, lắp trụ, đi đường dây.
Dưới sự hỗ trợ kỹ thuật của cán bộ.
Cứ thế, gần 5 km đèn đường trải dọc theo tuyến quốc lộ 19 qua xã đã hoàn thành.
Từ một xã luôn là điểm nóng về tai nạn giao thông, tụ tập gây rối vào ban đêm, thì giờ đây tình trạng đó đã giảm rõ rệt.
Đầu tiên thì bà con cũng chưa hiểu, thế nhưng mà đến khi bà con coi như đã hiểu ra rồi thì bà con rất nhiệt tình, hăng hái.
Toàn bộ điện đường đây là mỗi hộ dân chúng tôi là đóng góp coi như là 450.000 và bỏ công ra làm lấy toàn bộ.
Cái quá trình theo dõi thì cái tình hình an ninh trật tự, tình hình an toàn giao thông trên địa bàn, trên toàn tuyến thì có giảm so với những năm trước đây.
Và hiện nay thì cũng đã các xã dọc tuyến quốc lộ cũng đã nhân rộng ra như là Gia Tin, Gia Cà La, Gia Tôm.
Bằng công tác tuyên truyền để người dân hiểu và khi lòng dân đã thuận, chỉ trong thời gian ngắn.
Tuyến đường quốc lộ 19 qua các khu dân cư ở xã vùng biên giới xa xôi tại Gia Lai đã và đang bừng sáng ánh đèn đường.
Bộ mặt một vùng nông thôn cũng đã thay đổi khi ánh đèn đường mang lại nhiều hữu ích.
Với người dân ở đây, việc làm này cũng đã khẳng định sự chung tay tham gia vào cuộc vận động xây dựng nông thôn mới ở một xã thuộc vùng biên của tỉnh Gia Lai.